Một nạn nhân bị cháy biến dạng nằm ở góc vắng khu du lịch sinh thái.
Trong đống tro tàn chỉ còn sót một chiếc nhẫn vàng.
Không ai nhận diện được nạn nhân là ai, từ đâu đến, nguyên nhân nào dẫn đến cái chết thảm thương.
Tại khu du lịch làng nổi Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Giữa một cung bậc thiên nhiên đẹp đến mê hồn.
Không ai nghĩ bức tranh thiên nhiên thanh khiết ấy lại có một ngày ẩn chứa một bí mật kinh hoàng.
Tờ mờ sáng ngày mùng 5 Tết Nhâm Thìn, tức ngày 27 tháng 1 năm 2021.
Hai vợ chồng anh Hùng cư ngụ gần khu du lịch sinh thái đi bẻ nhánh tràm khô về làm củi để bán.
Khi đến bờ đê khu rừng tràm trong khu du lịch thì trông thấy một đống lửa lạ ven đường.
Lạ là vì vào mùa Tết, những vạt cỏ khô và lá tràm rụng rất dễ bén lửa.
Người dân địa phương không dại.
Tạo mối nguy hiểm hỏa hoạn cho xóm làng của mình.
Thấy đống lửa đã cháy tàn nhưng còn nghi ngút khói.
Hai vợ chồng anh tiến đến định dập cho tắt hẳn.
Cả hai tá hỏa khi nhận ra giữa đống tro tàn có một vật thể lạ giống người bị cháy đen.
Hoảng hốt, anh Hùng chạy đến trụ sở công an xã báo tin.
Tiếp nhận tin báo án, ngay lập tức công an huyện Mộc Hóa huy động lực lượng bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo nhanh về công an tỉnh Long An.
Dù đang trong thời gian nghỉ Tết nhưng phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Long An.
Vẫn nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khám nghiệm và thu thập mọi đường vân, dấu vết, phục vụ công tác điều tra.
Tổ pháp y nhận định nạn nhân là nữ, không xác định được nhân dạng.
Nạn nhân tự làm điều dại dột hay ai đã sát hại?
Đó là điều quan trọng nhất cần xác định để lập án hoặc khép hồ sơ vụ án.
Hiện trường cho thấy nạn nhân nằm giữa một tấm thảm cho tàn của lá và nhánh tràm.
Xung quanh thảm tro có những dấu hiệu chứng tỏ ai đó đã vun quét lá, nhánh tràm thành đống trước khi đốt.
Trong thảm tro có những vết nhựa chảy của áo mưa.
Cách nơi nạn nhân nằm khoảng 5 mét, có một chiếc can nhựa loại 5 lít vẫn còn nồng mùi xăng.
Vạch bới đống tro phía dưới nạn nhân, các điều tra viên phát hiện một chiếc nhẫn cưới bằng vàng.
Căn cứ vào chiếc nhẫn, người dân địa phương kháo với nhau rằng nạn nhân vì thất tình nên tìm đến nơi vắng vẻ để tự quyên sinh.
Họ suy diễn rằng nếu kẻ cướp ra tay thì không dại gì bỏ lại chiếc can xăng làm bằng chứng và cũng không bỏ sót chiếc nhẫn đeo nơi tay nạn nhân.
Các điều tra viên đưa ra giả thiết về tâm lý hung thủ.
Sau khi tưới xăng lên người nạn nhân và trước khi ra tay châm lửa, hung thủ tìm cách đánh lừa cơ quan điều tra.
Nếu chiếc can xăng bị thiêu rụi, điều tra viên sẽ không biết nạn nhân tự làm điều dại dột bằng xăng.
Hung thủ chừa lại chiếc nhẫn để điều tra viên nghĩ rằng đây không phải là vụ cướp. Đó cũng chỉ là giả định.
Để xác định, giả định đó, cần có kết luận bằng khoa học kỹ thuật hình sự.
Sau vài giờ, một tổ trinh sát đã tìm được nơi bán chiếc can nhựa chứa xăng cho hung thủ.
Đó là một tiệm tạp hóa có bán xăng lẻ, cách vị trí hiện trường vụ án gần 10 km đường bộ.
Chủ tiệm tạp hóa xác nhận chiều hôm trước có một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi ghé vào mua 4 lít xăng.
Nhưng không đổ vào xe gắn máy mà mua thêm can nhựa loại 5.

Chủ quán đã cho người đàn ông thêm một bọc nhựa màu đen.
Mấy ngày sau, kết quả giám định kỹ thuật khoa học hình sự cho thấy nạn nhân tử vong do ngạt nước khi bị đốt.
Vùng cổ có dấu chèn ép, cổ tay có dấu hiệu đã từng đeo nhiều nữ trang có hình dạng vòng.
Nạn nhân có quan hệ trước khi tử vong.
Chiếc nhẫn tìm thấy trong ống tro tàn là của nạn nhân đeo trên ngón tay.
Những vết nhựa trong đống tro là chiếc áo mưa.
Trước khi bị đốt, nạn nhân không mặc quần.
Kết quả giám định cho thấy giả định ban đầu của các điều tra viên là đúng.
Việc còn lại là giải đáp nốt câu hỏi nạn nhân là ai? Bị.
Sát hại do kẻ cướp ra tay làm bậy hay do nguyên nhân tình cảm?
Hiện trường không có dấu vết nào làm manh mối dẫn đến câu trả lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An thông qua các cơ quan báo chí phát thanh, báo tìm tung tích nạn nhân.
Và ngay sau đó nhận được hàng chục tin báo người thân mất tích.
Mỗi lần có tin báo người thân mất tích là các điều tra viên và trinh sát lại lên đường xác minh.
Điểm cuối của các cuộc xác minh đó đều khiến các điều tra viên vừa mừng vừa lo.
Mừng là vì tìm được các nạn nhân mất tích để đưa về với gia đình.
Hầu hết các trường hợp mất tích này đều xuất phát từ nguyên nhân hờn giận gia đình.
Đi chơi đây đó cho khuây khỏa.
Cũng có trường hợp liên quan đến chuyện cơm không lành, canh không ngọt.
Người vợ dứt áo ra đi tìm tình mới.
Lo là vì không có trường hợp mất tích nào liên quan đến vụ án xảy ra.
Ở khu du lịch sinh thái làng nổi Tân Lập.
Các điều tra viên được phân công thụ lý ăn ngồi không yên.
Bất ngờ, ngày 2 tháng 2 năm 2012, tức 5 ngày sau.
Một nữ thính giả trung thành của chuyên mục Kết bạn trên một kênh phát thanh.
Chủ động gọi điện thoại đến trực ban phòng cảnh sát hình sự.
Người phụ nữ tự giới thiệu tên là Trần Thị Cẩm Nhung.
Là một công nhân tạm trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Với trạng thái lo lắng, chị cho biết mình có người bạn là Bùi Thị Hoa.
Sinh năm 1987, quê tại Thái Bình, làm công nhân chung công ty và cùng ở chung phòng trọ.
Mất tích từ ngày mùng 3 Tết, tức 25 tháng 1 năm 2000.
Tình cờ đọc báo thấy mục truy tìm tung tích nạn nhân bị cháy, chị nghi đó là bạn mình.

Ngay lập tức, các điều tra viên đến tận nơi cư trú của chị Cẩm Nhung để tìm hiểu vấn đề.
Chị Cẩm Nhung cho biết, dù ở chung phòng trọ nhưng do chăm chỉ làm việc ở công ty nên chị không biết nhiều về các mối quan hệ cá nhân của chị Hoa.
Chị Cẩm Nhung nhận xét nạn nhân là người hiền lành, nhút nhát, ít tiếp xúc với người lạ.
Ít đi chơi và rất siêng năng làm việc.
Ngoài giờ làm việc, trong xưởng may, nạn nhân chỉ nằm nhà nghe đài phát thanh.
Đặc biệt, nạn nhân thích theo dõi chương trình kết bạn.
Trước khi mất tích vài tuần, chị Hoa thường điện thoại nói chuyện thân thiết với một người nào đó đến đêm khuya.
Khi được hỏi, nạn nhân chỉ nói đó là bạn trai mới quen qua chương trình kết bạn.
Các điều tra viên thất vọng vì chị Cẩm Nhung không biết tên, tuổi và địa chỉ của người đó.
Được cơ quan điều tra tổ chức nhận dạng, chị Cẩm Nhung xác định đó chính là bạn của mình.
Dù vậy, các điều tra viên vẫn đề nghị chị Cẩm Nhung thu thập mẫu tóc còn lưu ở phòng trọ để giám định ADN.
Kết quả giám định xác định nạn nhân bị đốt cháy ở khu du lịch Tân Lập chính là bạn cùng phòng với chị Cẩm Nhung.
thiếu táo nguyễn thanh phong phân tích nạn nhân
Phòng Cảnh sát Hình sự tỉnh Vĩnh Long cho biết, tìm được nhân thân nạn nhân là giải mã được phân nửa vụ án.
Tuy nhiên, phân nửa còn lại vẫn còn trong bóng tối.
Tiếc là cô Cẩm Nhung không biết người bạn trai mới quen của nạn nhân là ai.
Chiếc điện thoại cá nhân của nạn nhân cũng không còn để tìm số điện thoại của nhân vật này.
Có thể đó là chìa khóa mở cánh cửa bí mật ẩn chứa nguyên nhân dẫn đến cái chết đau thương của nạn nhân.
Chúng tôi đề xuất lãnh đạo chỉ đạo các bộ phận nghiệp vụ tập trung truy tìm nhân vật này.
Để tìm nhân vật bí ẩn này, ban chuyên án cử nhiều tổ trinh sát ở các bộ phận nghiệp vụ đồng loạt ra quân, chia thành nhiều hướng thu thập thông tin suốt nhiều ngày.
Một đêm cuối tháng 3 năm 2012, tổ trinh sát giám sát chương trình kết bạn qua đài phát thanh nghe phát thanh viên tâm sự với thính giả.
Chúng tôi xin thành thật xin lỗi.
Thính giả quê Thái Bình, hiện là công nhân khu công nghiệp.
Không hiểu sao, lá thư chị nhắn gửi cho người bạn mới quen của chương trình của chúng tôi bị bỏ quên trong túi hồ sơ.
Hôm qua soạn lại hồ sơ chương trình, chúng tôi tình cờ tìm thấy lá thư này.
Muộn còn hơn không, chúng tôi xin mời anh Trình Văn Tám nghe những dòng tâm sự đầy xúc động nhé.
Lá thư nhắn gửi như sau.
Toàn bộ chương trình phát thanh được trinh sát ghi âm và báo cáo khẩn đến lãnh đạo ban chuyên án.
Nhân vật trong câu chuyện phát thanh được nhắc trong chương trình có nhiều điểm tương đồng với nhân thân của nạn nhân trong vụ án.
Ngay trong đêm, một tổ trinh sát đã có mặt tại khu vực cư trú của người đàn ông được nhắc đến trong chuyên mục phát thanh.
Đó là một khu nhà trọ công nhân thuộc phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bí mật và khéo léo xác minh, các trinh sát biết Trình Văn Tám, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú ở xã Lâm Hợi, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Hiện sống cùng vợ là công nhân ở một khu công nghiệp của tỉnh Bình Dương.
Vợ chồng Tám có một con nhỏ.
Tám là nhân viên kinh doanh của một công ty thương mại nên thường xuyên đi khắp các tỉnh thành phố phía Nam.
Những người hàng xóm sống cùng dãy trọ của Tám cho biết, dù đã có vợ con nhưng Tám rất đào hoa, có nhiều mối quan hệ tình cảm phức tạp.
Trong số những người phụ nữ đang bị Tám lừa tình, có Huỳnh Thị Kim Dung, tỉnh An Giang, tạm trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, cư ngụ ở xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Dung hoàn toàn không hay biết Tám đã có vợ con.
Trong suy nghĩ của Dung, Tám là một người đàn ông có việc làm ổn định, thu nhập cao. Do mải mê kinh doanh nên đường tình duyên luôn bị trục trặc.
Vì tin vào lời đường mật, người phụ nữ này đã yêu Tám bằng tình yêu chân thật và có ý định tiến tới hôn nhân với Tám.
Đối với các trinh sát, điều quan trọng nhất là tìm cách xác định.
Tám có phải là người được nạn nhân nhắc đến trong chương trình phát thanh kết bạn hay không?
Không còn cách nào khác, các trinh sát tiếp cận làm quen với Tám.
Chỉ sau một buổi làm quen, các trinh sát biết Tám có lưu giữ số điện thoại của nạn nhân.
Xác minh thêm, các trinh sát xác định Tám chính là nhân vật mà nạn nhân nhắc đến trong nội dung lá thư được nêu tại chương trình phát thanh kết bạn.
Ngoài ra trong thời điểm trước và sau khi nạn nhân tử vong, Tám có gặp gỡ với Dung.
Một tổ công tác được cử đi Đồng Tháp phối hợp với công an địa phương tìm Dung, người yêu của Tám.
Mặc dù cẩn trọng từng ngôn từ trong việc trình bày lý do tìm gặp Dung, nhưng chị vẫn phản ứng gay gắt với tổ công tác.
Dung không tin Tám đã có vợ con, lại càng không tin Tám là một người chuyên lừa tình phụ nữ.
Tổ công tác đành phải đưa hình ảnh Tám sinh hoạt cùng vợ con tại căn phòng trọ ở Bình Dương cho cô gái xem.
Sau phút giây thất thần, cô gái bắt đầu khóc.
Và kể lại toàn bộ mối quan hệ của mình với Tám.
Dung cho biết tối ngày mùng 4 Tết âm lịch, tức thời điểm nạn nhân bị sát hại vài giờ, Tám chạy xe gắn máy đến nhà chị với bộ dạng hốc hác, mệt mỏi.
Khi chị hỏi, Tám nói là đi đường xa nên đuối sức. Đêm đó, Tám cứ thao thức không ngủ.
Sáng mùng 5 Tết, Tám dùng xe gắn máy chở chị đến khu văn hóa tâm linh ở núi Sam, Châu Đốc, dạo chơi đến tối trở về nhà Dung ngủ.
Sáng mùng 6 Tết, sau khi đi đâu đó vài giờ, lúc trở về nhà chia tay, Tám có tặng cho Dung một chiếc nhẫn vàng.
Theo điều tra, chiếc nhẫn đó được chế tác tại một tiệm kim hoàn trong chợ mới An Giang. Một tổ công tác đã đến tiệm vàng.
Chủ tiệm vàng xác nhận rằng sáng mùng 6 Tết có người đàn ông ghé vào bán một bộ 7 chiếc vòng nữ trang bằng vàng.
Người đàn ông này có vẻ rất hoạt ngôn.
Trong lúc chờ chủ tiệm kiểm định.
Người này tự giới thiệu tên là Tám, trưởng bộ phận kinh doanh của một công ty thương mại ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nhận đủ tiền, người đàn ông dùng một phần tiền mua của tiệm một chiếc nhẫn trơn bằng vàng.
Khi trinh sát cho xem ảnh của Tám, chủ tiệm vàng xác nhận đó chính là người đàn ông đã bán bộ vòng nữ trang bằng vàng.
Trinh sát đưa cho chủ tiệm vàng xem chiếc nhẫn mà Tám tặng cho người yêu trẻ.
Chủ tiệm vàng xác định đó chính là sản phẩm do chính ông chế tác và đã bán cho Tám.
Ngay sau thời điểm Tám bán bộ vòng nữ trang.
Chi tiết này hoàn toàn trùng khớp với kết quả giám định pháp y.
Trước khi bị sát hại, nạn nhân có đeo một số vòng nữ trang trên cổ tay.
Ngày 9 tháng 4 năm 2012, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An bắt khẩn cấp Trình Văn Tám.
Khi chuẩn bị ập vào nhà trọ bắt khẩn cấp.
Các trinh sát trông thấy Tám đang bế đứa con nhỏ.
Không thể để đứa bé vô tội chứng kiến cảnh đau lòng.
Các trinh sát lẳng lặng chờ cơ hội.
Giây phút chần chừ đó đã tạo cơ hội cho Tám.
Nhận ra sự xuất hiện của một số người lạ mặt ở khu nhà trọ.
Bản chất cáo già đã khiến Tám chột dạ.
Y đi ra phía sau dãy nhà trọ rồi leo tường thoát ra ngoài.
Khi vừa chạm chân xuống đất, Tám lạnh người khi nghe tiếng nói đanh thép.
Trình Văn Tám, anh đã bị bắt.
Dù vậy, Tám vẫn ngoan cố tỏ ra mình vô tội.
Vừa vùng vẫy vừa phân bua.
Các anh bắt nhầm người rồi, tôi không phải Trình Văn Tám.
Ngay trong ngày, Trình Văn Tám được di lý về trại tạm giam công an tỉnh Long An.
Khi đối diện với các điều tra viên, trước những chứng cứ cụ thể mà các trinh sát thu thập được.
Tám run rẩy khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng tháng 7 năm 2011, thông qua chuyên mục kết bạn của một chương trình phát thanh, Tám quen với nạn nhân.
Kể từ đây, Tám thường xuyên gọi điện thoại cho nạn nhân để cưa cẩm.
Là một nữ công nhân sống xa gia đình, tâm trạng cô đơn khiến nạn nhân nhanh chóng yêu người đàn ông hoạt ngôn.
Biết cách tạo không khí hài ước trong các cuộc trò chuyện.
Sau vài tháng, biết nạn nhân say đắm mình, ngày 19 tháng 1 năm 2012, Tám hẹn gặp nạn nhân đi uống cà phê để tâm sự.
Đêm đó, Tám đưa nạn nhân vào một nhà nghỉ ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh ngủ qua đêm.
Cùng thời điểm này, Tám chiếm được tình cảm của một cô người yêu trẻ.
Trong đêm đầu tiên dâng hiến cuộc đời tại khách sạn, nạn nhân phát hiện có một cô gái khác nhắn tin cho Tám có nội dung yêu thương nhớ nhung.
Khi nạn nhân hỏi, Tám nói dối đó là người yêu cũ đã chia tay nhưng luôn tìm cách quấy rầy Tám.
Để bảo vệ tình yêu vừa chớm nở, nạn nhân đề nghị Tám cho gặp người yêu cũ để xoa dịu và hứa sẽ thu xếp cuộc gặp gỡ tay ba này.
Tám khai ngay thời điểm đó đã nảy sinh ý định sát hại nạn nhân vì chỉ coi nạn nhân là cuộc vui qua đường.
Với ý đồ đen tối, Tám sắp sẵn những chi tiết xóa dấu vết và tạo chứng cứ ngoại phạm, hòng đối phó với cơ quan điều tra trước khi ra tay với người phụ nữ nhẹ dạ.
Biết khu du lịch sinh thái Tân Lập có khu rừng tràm bạt ngàn, rậm rạp và vắng vẻ, y quyết định gây án ở đây.
Ngày 24 tháng 1 năm 2012, tức ngày mùng 2 Tết Nhâm Thìn, Tám dùng tên giả mua một chiếc sim điện thoại mới rồi nhắn tin yêu cầu nạn nhân xóa số điện thoại cũ của hắn trong điện thoại, đồng thời lưu số mới.
Để tạo niềm tin cho nạn nhân, Tám bảo đó là cách ngăn chặn mọi sự quấy rầy của người tình cũ.
Hắn yêu cầu từ đây về sau, nạn nhân chỉ liên lạc với hắn bằng số điện thoại mới.
Tin lời Tám, nạn nhân răm rắp làm theo.
Ngày 25 tháng 1 năm 2012, Tám nhắn tin cho biết vào ngày mai, tức mùng 4 Tết, sẽ chở nạn nhân đi chúc Tết gia đình một người bạn ở Tiền Giang.
Hắn yêu cầu nạn nhân đeo nhiều nữ trang để xinh đẹp trước mặt bạn.
Giờ sáng ngày 26 tháng 1 năm 2012, Tám gọi điện thoại yêu cầu nạn nhân đi bộ ra khỏi nhà.
Trọ một đoạn khá xa để tránh sự nhìn thấy của những người cùng khu trọ.
Tám dùng xe gắn máy chở nạn nhân đi lòng vòng cả giờ ở khu vực quận Bình Tân trước khi rẽ vào tỉnh lộ 10.
Tám khai mục đích đi lòng vòng để sau khi gây án, lực lượng điều tra sẽ gặp rắc rối khi vẽ lại sơ đồ đường đi của hắn.
Sau khi chạy lòng vòng, Tám chở nạn nhân theo quốc lộ 1 để đến thành phố Tân An, tỉnh Long An, rẽ vào quốc lộ 62 đi tiếp về hướng Mộc Hóa.
Khi đến gần khu du lịch làng nổi, Tám bảo tuyến đường vắng không có trạm xăng, cần phải mua xăng dự phòng.
Tám bỏ nạn nhân đứng ven đường rồi chạy đi mua xăng.
Tám ghé vào tiệm tạp hóa mua 4 lít xăng vào can xăng loại 5 lít.
Can nhựa chứa xăng được đựng trong một bịch ni lông móc vào xe.
Tám điều khiển xe trở lại đón nạn nhân. Đến 14 giờ 30 phút.
Tám chở nạn nhân vào đường phụ dẫn vào bờ đê khu du lịch sinh thái làng nổi.
Đi đến đoạn cây cối rậm rạp và vắng vẻ, Tám dừng lại để bày tỏ sự yêu thương say đắm với nạn nhân.
Sau đó, Tám lấy áo mưa trải xuống nền đất bờ đê rồi kéo nạn nhân ngồi xuống tâm sự.
Trong lúc nạn nhân chìm đắm, say sưa men yêu thương, Tám đã ra tay sát hại nạn nhân.
Khi biết chắc nạn nhân không còn sống, Tám tháo những chiếc vòng nữ trang trên cổ bỏ vào túi quần rồi gom lá cùng toàn bộ vật dụng.
Tám trở lại chiếc nhẫn cưới trên tay nạn nhân.
Để cơ quan chức năng nghĩ đó là do nạn nhân làm điều dại dột.
Sau khi phóng hỏa, Tám tiếp tục chạy xe về đến nhà cô người yêu trẻ.
Ngày 27 tháng 1 năm 2012, Tám bình thản đưa người yêu đi chùa ở Châu Đốc, tối lại về nhà người yêu ngủ.
Lúc 8 giờ ngày 28 tháng 1 năm 2012, Tám đi một mình đến tiệm vàng ở chợ mới để bán những chiếc vòng vàng chiếm đoạt được của nạn nhân với số tiền là 8,6 triệu đồng.
Chiều ngày 28 tháng 1 năm 2012, Tám chạy xe về nhà trọ, nơi vợ chồng y tạm trú ở huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Những ngày sau đó, y tiếp tục đi làm bình thường.
Tám thú nhận, những ngày đó y liên tục mua báo và cập nhật thông tin trên các trang báo mạng để nghe ngóng về tiến độ điều tra của công an.
Y phấp phởi mừng thầm khi nhận thấy các cơ quan điều tra hoàn toàn không tìm được bất kỳ dấu vết nào để lần ra chân tướng của y.
Lúc biết tin chị Nhung, người ở cùng phòng trọ với nạn nhân nhận dạng được người bạn xấu số cùng phòng.
Tám cũng nghĩ công an không thể tìm ra y.
Tám hoàn toàn tự tin với hành vi tạo chứng cứ ngoại phạm của mình. Y không thể ngờ rằng mọi tội ác rồi cũng sẽ bị phơi bày.
Ngày 13 tháng 6 năm 2012, xét thấy tội ác của Tám không thể dung thứ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tám mức án tử hình.
Vụ án đã để lại bài học đắt giá cho những cô gái trẻ trong việc cân nhắc, thận trọng khi kết bạn qua sóng phát thanh, kể cả mạng xã hội.
Trước khi yêu, cần phải tìm hiểu kỹ lưỡng nhân thân của bạn tình.
Tại phiên tòa, đáng thương nhất là vợ của Trình Văn Tám.
Có lẽ chị rất sốc vì không thể tin được một người mà chị rất mực yêu thương.
Lại gây ra chuyện động trời đến như vậy.
Chị thổ lộ rằng Trình Văn Tám, chồng chị có lẽ vì bị dồn nén, vì không giữ được mình nên mới gây án như vậy.
Chứ chồng chị là con nhà gia giáo, có học.
Sáu anh chị em của anh ấy đều là người có công ăn việc làm đàng hoàng, sinh sống tại Hà Nội.
Một số người còn có vị trí xã hội.
Chị tâm sự rằng chị chưa từng gặp nạn nhân, nhưng nếu biết được anh Tám và chị ấy gắn kết với nhau như thế.
Hẳn là mình sẽ ghen, sẽ ngăn cản anh ấy.
Được như thế thì đâu xảy ra bi kịch như hôm nay.
Người vợ thổn thức chẳng oán chồng mà tự trách mình.
Cũng tại mình, vì mình quá vô tư đã đẩy anh ấy đến nông nỗi này.
Khi hay tin anh ấy lấy đi sinh mạng của người khác thì mình cứ đinh ninh rằng người ta bắt nhầm hay là bị đổ oan.
Có nằm mơ, mình cũng chẳng thể nào nghĩ anh ấy là kẻ sát nhân.
Người vợ tự nhận lỗi về mình với gia đình nạn nhân và xã hội.
Trình Văn Tám chồng chị là kẻ sát nhân man dợ, cần phải loại trừ.
Nhưng với mẹ con chị, anh vẫn là người chồng, người cha đáng thương.
Là vợ, chị chỉ biết yêu thương chồng, lặng lẽ bồi đắp chăm lo.
Giờ này chẳng biết trong tù anh có ăn uống, ngủ nghỉ được hay không.
Khi sự sống đang đếm từng ngày.
Nữa, người vợ đáng thương tự trách mình.
Với lòng vị tha, người vợ của Trình Văn Tám cứ luôn nhận lỗi về mình.
Do mình không có khả năng sinh nở khiến ông chồng buồn bã và trượt dài.
Nhưng đối với xã hội, tội ác mà Tám gây ra là không thể dung thứ.
Tiếc rằng Trình Văn Tám đã không thể nghe được những lời tâm sự từ đáy lòng của người vợ hiền.
Hẳn là Tám sẽ ân hận tột độ.
Nếu Tám là một người cha, người chồng tử tế.
Thì những đứa con thơ sẽ không phải mất đi một người cha.
Còn nạn nhân Hoa và gia đình sẽ không mất đi một chỗ dựa.